Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai mở phiên tòa phúc thẩm xét xử 15 bị cáo về tội gây rối trật tự nơi công cộng.
Tại phiên xét xử phúc thẩm, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai giữ quyền công tố tại tòa cho rằng.
Các đối tượng đã phạm tội gây dối trật tự công cộng.
Theo hội đồng xét xử, bản án sơ thẩm tuyên ngày 30 tháng 7 là đúng người, đúng tội.
Do đó, không chấp nhận kháng cáo và giữ nguyên bản án sơ thẩm đối với 15 bị cáo.
Trước đó, Tòa án Nhân dân tp Biên Hòa đã đưa ra xét xử sơ thẩm 20 bị cáo về tội gây rối trật tự nơi công cộng.
Và tuyên phạt 15 người mức án từ 8 tháng đến 18 tháng tù giam, 5 người bị phạt 12 tháng đến 14 tháng cải tạo không giam giữ.